Nhằm khắc phục tình trạng ách tắc và giảm thiểu tai nạn giao thông, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội, tăng cường quốc phòng an ninh của tỉnh Tuyên Quang và các tỉnh lân cận, đặc biệt là tạo điều kiện phát triển du lịch, khu di tích lịch sử quốc gia Tân Trào và các khu du lịch lịch sử trên địa bàn, tỉnh Tuyên Quang đang tiến hành sửa chữa, nâng cấp quốc lộ.
37. Dự án sửa chữa và nâng cấp quốc lộ 37 do liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và xây dựng Thành Hưng và công ty cổ phần quản lý và xây dựng công trình giao thông 236 là đơn vị thi công, có tổng vốn đầu tư gần 69 tỷ đồng từ nguồn vốn của Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương.
Vị trí sửa chữa từ km 187 + 610, ngã ba Phúc Ứng, huyện Sơn Dương tới km 209 + 00 tại ngã ba Chanh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, có chiều dài hơn 22 km.
Trên cơ sở mặt đường và bề rộng nền đường cũ, dự án tiến hành sửa chữa cục bộ các đoạn chắc dọc, hạn chế tầm nhìn, các vị trí mặt đường bị hư hỏng và tiến hành mở rộng mặt đường, trải thảm mặt đường bê tông nhựa, sửa chữa, bổ sung hệ thống thoát nước và hệ thống an toàn giao thông.
Ban chỉ huy công trình thì cũng đã tập trung toàn bộ các cái thiết bị, trang thiết bị máy móc hiện đại cũng như là một cái đội ngũ về cán bộ nhân lực là có kinh nghiệm để tập trung thi công công trình.
Đây là một cái tuyến đường huyết mạch nên là cái lưu lượng giao thông lưu lượng rất là phức tạp. Thì đơn vị chúng tôi cũng tổ chức để phân luồng đảm bảo an toàn giao thông, như là đảm bảo là rào chắn, che chắn, rồi là cắm các cái biển báo cố định, biển báo di động, rồi là cử cán bộ công nhân viên là đảm bảo phân luồng giao thông để sao là an toàn trong quá trình thi công.
Quốc lộ 37 có chiều dài gần 500 km, được xây dựng theo tiêu.
Chuẩn cấp 4 miền núi với nền đường rộng 7,5 m, mặt đường bê tông rộng 6 m, là tuyến đường có ý nghĩa quan trọng trong sự thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, tăng cường phòng thủ, bảo đảm quốc phòng an ninh của các địa phương và toàn vùng.
Quốc lộ 37 đoạn qua tỉnh Tuyên Quang đã được đưa vào sử dụng từ lâu nhưng lại ít được sửa chữa nên một số đoạn đường đã bị xuống cấp, mặt đường hẹp không đáp ứng được lưu lượng phương tiện tham gia giao thông ngày một tăng, cũng như tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao nên việc nâng cấp và sửa chữa là rất cần thiết.
Dự kiến việc sửa chữa nâng cấp sẽ hoàn thành trong tháng 12 năm nay.